Hơn về vấn đề này, chúng tôi đã làm việc với Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Bắc Kạn.
Theo lãnh đạo Chi cục Bảo vệ môi trường tỉnh Bắc Kạn, đơn vị này đã thực hiện quan trắc mẫu nước thải của bệnh viện và kết quả đều trong ngưỡng cho phép xả thải ra môi trường.
Tuy nhiên, vấn đề nằm ở chỗ khi thực hiện xây dựng bệnh viện, chủ đầu tư là Ban Quản lý Dự án Công trình xây dựng Bệnh viện Đa khoa Bắc Kạn đã thiếu sót khi chưa làm hồ sơ cấp giấy phép xả nước thải vào nguồn nước trước khi bàn giao công trình.
Như vậy, đến thời điểm này, việc xả nước thải ra ngoài môi trường của Bệnh viện Đa khoa Bắc Kạn là hoàn toàn trái quy định trong suốt hơn một năm qua.

Nhưng việc nguồn nước này có gây ảnh hưởng đến sức khỏe của người dân hay không thì rất cần có sự vào cuộc kiểm tra của Sở Y tế tỉnh Bắc Kạn.
Đồng thời, các cấp chính quyền địa phương cần có những biện pháp giảm thiểu ô nhiễm môi trường như xây cống thoát khép kín để hạn chế mùi hôi thối, cũng như sớm giải quyết tình trạng trên để người dân có thể tiếp tục ổn định sinh sống tại khu vực này.

Với các cơ quan báo chí của Việt Nam và đây cũng là nội dung mà chúng tôi muốn chuyển đến quý vị và các bạn trong chuyên mục Sống xanh ngày hôm nay. Từ những năm 90 của thế kỷ 20, Thụy.
Điển là một trong số ít các nước công nghiệp duy trì được sự cân bằng giữa tăng trưởng kinh tế và phát thải carbon. Đến năm 2013, lượng phát thải khí nhà kính được cắt giảm 22% so với năm 1990, trong khi GDP tăng 58% so với giai đoạn đó. Để làm được điều này, chính phủ Thụy Điển là một trong những quốc gia đi đầu trong việc đánh thuế carbon, thuế tiêu thụ đặc biệt với các nhiên liệu có hàm lượng carbon cao, giảm dần phụ thuộc vào năng lượng hóa thạch.
Tuy nhiên, trong quá trình thực hiện mục tiêu của chính phủ, Thụy Điển cũng gặp những khó khăn nhất định.
Trong quá trình phát triển, chúng tôi phải đối mặt với nhiều vấn đề, trong đó có vấn đề về các phương tiện giao thông, có quá nhiều ô tô dẫn tới lượng phát thải lớn.
Tiêu hao nhiều năng lượng hóa thạch, cũng như việc người dân trước đây chưa có ý thức tiết kiệm lương thực nên sử dụng dư thừa thực phẩm, dẫn tới lãng phí tài nguyên.
Phát triển kinh tế hướng tới tăng trưởng xanh, chính phủ quốc gia này cũng có những ưu đãi xanh cho các doanh nghiệp, hỗ trợ sản xuất điện từ các nguồn tái tạo, qua đó cắt giảm chi phí sản xuất.
Rác thải sinh hoạt cũng được tận dụng để sản xuất năng lượng tái tạo.
Theo dự đoán, đến năm 2020.
Thụy Điển sẽ sử dụng 55% năng lượng tái tạo.
Không chỉ có sự quyết tâm của chính phủ qua các sáng kiến, mà quốc gia này cũng có pháp luật nghiêm minh hướng tới mục tiêu quan trọng nhất là bảo vệ sức khỏe con người và môi trường.
Chia sẻ trong buổi gặp mặt các cơ quan truyền thông, nhiều chuyên gia trong lĩnh vực môi trường của Thụy Điển cũng đưa ra phân tích, so sánh về những vấn đề môi trường ở hai quốc gia, qua đó đưa ra góp ý cho sự phát triển bền vững của Việt Nam.
Để trở thành quốc gia đứng thứ hai thế giới về đổi mới sáng tạo, chúng tôi tập trung vào giáo dục đào tạo, nâng cao nhận thức của người dân.
Khi mỗi người dân nhận thức được trách nhiệm của mình, họ sẽ hành động vì môi trường.
Chúng tôi cũng có các cơ chế mở, khuyến khích doanh nghiệp công nghệ phát triển để có được nền kinh tế xanh.
Theo tôi, đây là những vấn đề chính Việt Nam cần quan tâm.
Trong thời gian tới, Thụy Điển đã đề xuất về ký kết ý định thư hợp tác trong lĩnh vực quản lý tài nguyên nước, hỗ trợ công nghệ giúp các doanh nghiệp Việt Nam biến thách thức của biến đổi khí hậu thành cơ hội phát triển. Những hình ảnh về kinh nghiệm trong phát triển bền vững tại đất nước Thụy Điển cũng đã khép lại thời lượng chương trình ngày hôm nay.